Qua mạng xã hội từ trước. Đến đầu tháng 8, khi vừa đem ma túy về Đà Nẵng, Đông đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang trên xe khách. Khám xét trên người Đông, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1.000 viên ma túy dạng thuốc lắc và 5 gram ketamin. Ngay sau đó, đối tượng Hiếu đã bị bắt giữ khẩn cấp tại nhà riêng. Công an thành phố đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Qua công tác điều tra, Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cho biết đã phát hiện một nhóm gồm 7 đối tượng thuê nhà trọ sống chung với nhau và có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Cơ quan công an điều tra thu thập chứng cứ và xác định đây là nhóm đối tượng chuyên trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản mang sang Campuchia tiêu thụ.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Gò Dầu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng trên về hành vi trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Đông, Bùi Minh Cảnh, Dương Minh Châu, Phạm Quốc Nhân, Lâm Vương Khang, Võ Văn Văn, Nguyễn Vận Tấn Tài.
Ngày 21 tháng 8, cơ quan công an phát hiện Đông và Cảnh điều khiển xe máy về hướng Gò Dầu đến khu vực ấp Chánh, xã Hiệp Thạnh.
Đông và Cảnh thấy một chiếc xe máy của người dân dựng bên lề đường không có người trông giữ. Cái gì Nhân? Cảnh đứng cảnh giới cho Đông tiếp cận rồi dùng đoàn bẻ khóa.
Khi hai đối tượng chạy được một đoạn thì bị công an huyện Gò Dầu bắt giữ.
Mở rộng điều tra, công an bắt khẩn cấp 5 đối tượng còn lại, thu giữ 7 xe máy, 3 điện thoại di động, một đoạn bẻ khóa xe.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp và 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ước tính thiệt hại tài sản khoảng 90 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của chúng tôi ngày hôm nay.